Lễ hội đền Trần tại Nam Định được bắt đầu từ ngày 26 tháng 2 đến hết ngày ba tháng 3.
Tức là từ ngày 11 đến ngày 16 tháng Giêng tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Rất nhiều hoạt động văn hóa truyền thống độc đáo, trong đó trọng tâm là lễ khai ấn.
Diễn ra vào đêm ngày 14 và rạng sáng ngày 15 tháng Giêng.
Ngay từ thời điểm này, công tác tổ chức các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Trong thời gian diễn ra lễ khai ấn đã được xây dựng.
Đây là lễ hội có quy mô quốc gia nhằm tôn vinh Đức Thánh Trần Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn.
Đã lãnh đạo quân dân Đại Việt đánh thắng quân xâm lược Nguyên Mông vào thế kỷ 13.
đủ để phát cho con cháu bác cha chồng họ khi về đến đền trần đều nhận ở cánh lọc đổ xuân
Cháu bắt bách gia trăm họ khi về đến đền Trần đều nhận được cánh lộc đầu xuân. Rút kinh nghiệm các mùa lễ hội trước đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã chỉ đạo chính quyền sở tại.
Và ban tổ chức lễ hội phối hợp với ban ngành liên quan làm tốt công tác tổ chức trên các lĩnh vực.
Bảo đảm an ninh trật tự, y tế, phòng cháy chữa cháy, sắp xếp bố trí khoa học.
Nhằm ngăn chặn tình trạng chen lấn, lộn xộn trong khu vực khai ấn và phát ấn.
Chúng tôi đặc biệt lưu ý đến công tác phân luồng giao thông và đảm bảo an ninh trật tự.
Xung quanh khu vực tổ chức lễ hội để làm sao cái số lượng người đến đông như vậy.
Nhưng không ảnh hưởng đến công tác tổ chức lễ hội để đảm bảo cho lễ hội được tổ chức đúng nghi thức truyền thống.
Số lượng ấn phát ra thì sẽ được phát vào rạng sáng ngày 15 tháng Giêng, khoảng độ 5 giờ sáng.
Là sẽ có hoạt động phát ấn. Phát ấn sẽ được diễn ra ở ba nơi.
Là ba nhà, hai nhà giải vũ của các đền, đền Thiên Trường, đền Gỗ Trạch và đền Trùng Hoa.
Hiện nay chúng tôi cũng không thể xác định được số lượng ấn bao nhiêu.
Nhưng chúng sẽ cố gắng đáp ứng tối đa và cho tất cả các du khách về dự trong kỳ lễ hội Xuân Mậu Tuất.
Năm nay về mặt an ninh trật tự thì đền Trần tổ chức làm rất là tốt.
Và cái thứ hai nữa thì các lễ hội tổ chức rất là chu đáo.
Tôi ở nước ngoài về thì tôi thấy là không.
Khí ở đây rất là vui, là nhộn và coi như là rất là văn hóa thanh bình.
Mọi người đều là vui vẻ, phấn khởi và đón xuân.
Trước đó, các hộ kinh doanh dịch vụ đã được nhắc nhở về việc bảo đảm giá cả phục vụ khách trảy hội không tăng giá.
Nhất là ở các khu vực trông giữ xe. Ban tổ chức thường xuyên kiểm tra để ngăn ngừa các vi phạm trong thời gian diễn ra lễ hội.